Tối qua, cháy lớn xảy ra tại bãi phế liệu của công ty sản xuất than nén thuộc xã Diễn Kỳ, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng đến hiện trường triển khai các phương án dập lửa, khống chế thành công đám cháy.
Trước đó vào hồi 21 giờ tối qua ngày 16 tháng 6, Trung tâm Chỉ huy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Nghệ An.
Nhận được tin báo xảy ra cháy tại công ty sản xuất viên than nén thuộc xã Diễn Kỷ, huyện Diễn Châu.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đã huy động 8 xe chữa cháy các loại.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ phối hợp với lực lượng địa phương tổ chức chữa cháy.
Đồng thời hướng dẫn người dân di rời tài sản ra ngoài khu vực cháy lớn, ngăn chặn cháy lan.
Tuy nhiên, do phế liệu được chất thành đống cao, lượng chất cháy lớn, lực lượng chức năng đã huy động thêm hai máy xúc.
Và xe chở nước của người dân tiến hành dập tàn, ngăn ngọn lửa bùng trở lại.
Nguyên nhân vụ cháy hiện đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.